Kính chào quý vị và các bạn.
Sang ngày mai, các tỉnh miền Bắc vẫn nằm trong khối không khí lạnh suy yếu và lệch đông.
Do đó, thời tiết tại các tỉnh phía Đông Bắc Bộ vẫn phổ biến là ít mưa, ban ngày hửng nắng nhẹ.
Với nhiệt độ trong ngưỡng là 14 hai mươi năm độ.
Tuy nhiên từ chiều tối mai sẽ xuất hiện không khí lạnh có cường độ mạnh kết hợp với hội tụ trên cao.
Nên khu vực sẽ xuất hiện mưa rào rải rác cùng nền nhiệt giảm khá mạnh.
Khả năng là xuất hiện rét đậm trên diện rộng, vùng núi có nơi rét hại.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, trong hôm nay và ngày mai.
Cũng phổ biến là ít mưa với nhiệt độ cao nhất ngày tăng lên ngưỡng là 22 hai mươi năm độ.
Và cũng từ chiều tối mai, khi chịu ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường kết hợp với hội tụ gió trên cao.
Thì mưa rông sẽ tăng lên diện giải rác, đồng thời nền nhiệt cũng giảm nhanh.
Từ 3 đến 4 độ, nhiều nơi xuất hiện rét đậm, vùng núi có nơi rét hại, thậm chí là xuất hiện băng giá.
Người dân nên chủ động mặc ấm để đảm bảo sức khỏe cũng như có biện pháp bảo vệ hoa màu, vật nuôi.
Ở Trung Bộ, ngày mai tại các tỉnh Thanh Hóa đến Hà Tĩnh chỉ có mưa vài nơi.
Phần từ Quảng Bình đến Huế có mưa ở diện giải rác với nhiệt độ giao động từ 16 đến 25 độ.
Sau đó từ ngày 25, cùng với quá trình tăng cường xuống phía nam của không khí lạnh.
Thì mưa rông rải rác sẽ lan dần từ Thanh Hóa xuống đến Thừa Thiên Huế.
Cục bộ có nơi có mưa vừa đến mưa to, nền nhiệt trên khu vực.
Cũng giảm từ 2 đến 3 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Khánh Hòa trong hôm nay cũng có mưa diện rải rác.
Từ ngày 25 khi chịu tác động của hình thế gây mưa đã phân tích.
Thì mưa rông tại đây sẽ tăng lên đáng kể.
Riêng phần Ninh Thuận và Bình Thuận trong cả 3 ngày tới chỉ có mưa vài nơi.
Về nhiệt độ thì nền nhiệt tại đây có giảm nhưng không đáng kể.
Ngày đêm giao động từ 18 đến 30 độ.
Đến với vùng cao Tây Nguyên, trong đêm nay vẫn có mưa rải rác.
Cục bộ có thể có mưa vừa.
Nhưng từ ngày mai thì mưa giảm, chỉ còn ở diện vài nơi với lượng không đáng kể.
Về nhiệt độ, nhiệt độ tại đây vẫn giao động từ 15 đến 30 độ, trời rét về đêm và sáng.
Các tỉnh thành Nam Bộ trong 3 ngày tới cũng có mưa vài nơi.
Chỉ riêng ở miền Tây Nam Bộ là có mưa giải rác nhưng lượng cũng không quá nhiều.
Ban ngày khu vực có nắng gián đoạn.
với nhiệt độ cao nhất ngày ở trong ngưỡng là hai mươi chín ba mươi hai độ